Thực hiện 15 vụ trộm cắp dây cáp điện tại hàng loạt trạm biến áp trên địa bàn huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Lợi và Nguyễn Văn Dũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố.
Trước đó vào ngày 24 tháng 10 năm 2021, Công an huyện Thanh Hà nhận được trình báo của công ty điện lực huyện Thanh Hà.
Về việc bị mất trộm dây cáp điện trung tính tại nhiều trạm biến áp trên địa bàn huyện Thanh Hà.
Qua điều tra xác định, Lợi và Dũng là thủ phạm gây ra các vụ trộm cắp trên.
Toàn bộ số dây cáp các đối tượng cắt trộm được đều mang đi bán tại các cửa hàng phế liệu trên địa bàn huyện Thanh Hà và thành phố Hải Phòng để lấy tiền tiêu xài.
Theo đó, từ đầu tháng 8 năm 2021 đến nay, hai đối tượng đã cấu kết với một số đối tượng khác thực hiện 15 vụ trộm cắp dây cáp điện.
Của các trạm biến áp khác nhau trên địa bàn huyện Thanh Hà. Vụ việc đang được mở rộng điều tra.